Lá. Do vậy anh Dũng chọn cách thu hoạch sớm để bán, bù lỗ cho khoản chi phí sản xuất.
Theo anh Dũng, hiện tại giá củ cải bán tại ruộng hạ xuống chỉ còn 3.000 đồng một kg, trong khi đó đầu tư 4 triệu một sào.
Với một hai mẫu củ cải, anh nhẩm tính tổng lỗ cỡ 15 triệu. Thế nhưng đó còn là hạnh phúc chán so với nhiều nhà còn mất trắng vì mất mùa.
Lúc này là cuối vụ và thị trường bây giờ mùa này là rau cỏ nhiều các loại, nó bị rớt giá.
Mà chính vì thế có một số bà con là cũng nắng nôi này cũng không theo được.
Đâm ra là tự bà con bỏ, đâm ra sâu bệnh mới phát ra.
Như bây giờ thu hoạch sớm bởi vì thôi, vớt vát được đồng nào hay đồng đấy.
Lại thời tiết kết hợp không có mưa.
Nếu mà có mưa thì sâu tơ nó chết bớt thì nó còn đỡ.
Nhưng bây giờ thì là tạm thời là bà con bắt đầu bây giờ vào thời điểm nghỉ.
Có một thực tế khi rau củ đứng trước bạo bệnh.
Phần lớn người dân thường tự ý mua thuốc bảo vệ thực vật và chú ý tăng liều.
Theo các chuyên gia, việc lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật đem lại những hệ lụy xấu và tiêu cực.
Thuốc gây độc hại cho người, ảnh hưởng xấu đến sức khỏe cộng đồng, làm ô nhiễm môi trường.
Diệt cả côn trùng và vi sinh vật có ích.
Từ đó tạo điều kiện cho dịch bệnh phát triển, bùng phát mạnh hơn.
Dùng thuốc không đúng kỹ thuật sẽ nhanh chóng tạo nên tính kháng thuốc của sâu bệnh.
Chính vì nông dân là không hiểu biết về những cái tác dụng của thuốc hoặc liều lượng của thuốc.
Thì chỉ theo dõi là những người đại lý thuốc bán ra là đánh từng này.
Vào một bình này, từng này gói này một bình.
Nhưng người dân hầu như là không đọc cái nhãn mác, không đọc liều lượng.
Thế nó ảnh hưởng cái là con sâu của cái vùng rau bây giờ đang bị kháng thuốc.
Rất chi là khó khăn, rất chi là chật vật để tiêu diệt nó.
Theo trao đổi với ông Nguyễn Văn Minh, kiểm soát viên hợp tác xã thôn Đông Cao, xã Tráng Việt.
Được biết, do thời tiết khắc nghiệt, nhiều ruộng bỏ không.
Sâu bệnh từ đó phát triển và tàn phá.
Thực tế thống kê của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cho thấy.
Nguồn nhập khẩu thuốc trừ sâu và nguyên liệu chủ yếu từ Trung Quốc, chiếm.
99,4% tổng giá trị nhập khẩu.